Tỉnh lộ 255 trên địa bàn huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, dài hơn 20 km, được nâng cấp thành quốc lộ 3B và được đầu tư hơn 400 tỷ đồng để mở rộng nâng cấp.
Tuy nhiên đường vừa làm xong đưa vào sử dụng thì đã bị hư hỏng nặng, đi lại khó khăn, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ra tai nạn giao thông.
Quốc lộ 3B đoạn từ thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn đến đèo Kéo Mác, giáp tỉnh Tuyên Quang, dài hơn 20 km, được nhà nước đầu tư hơn 400 tỷ đồng để nâng cấp.
Do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn làm chủ đầu tư thi công, hoàn thành đưa vào sử dụng vào cuối năm 2015.
Tuy nhiên đến nay, có một số vị trí hư hỏng nặng, bề mặt lồi lõm, nước tràn trên mặt đường, gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông, làm nhân dân địa phương bức xúc.
Điển hình là đoạn qua đèo Ba Đồ, mặt đường hư hỏng nghiêm trọng, nhiều vị trí lồi lên cao, lõm xuống sâu, nước chảy tràn trên mặt đường, đi lại rất khó khăn, rãnh thoát nước bị biến dạng, ta luy sạt lở.
Người dân địa phương cho rằng tuyến đường được thi công không bảo đảm chất lượng, làm ảnh hưởng trực tiếp đến sinh hoạt cũng như an toàn của người dân.